Sau nhiều lần hoãn do đại dịch COVID-19, thực hiện chương trình kích cầu du lịch khắc phục hậu quả do đại dịch COVID-19.
Theo ông Vũ Thế Bình, Phó Chủ tịch Thường trực Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam được tổ chức khi Việt Nam đã cơ bản khống chế đại dịch COVID-19.
Chủ đề hội chợ năm nay sẽ là du lịch Việt Nam hướng tới tương lai.
Nhằm phục vụ tiêu chí khuyến khích các doanh nghiệp và tổ chức tham gia hội chợ.
Đưa ra các sáng kiến trong quá trình quản lý, kinh doanh và hoạt động du lịch gắn kết với việc ứng dụng công nghệ 4.
Để du lịch Việt Nam hướng đến tương lai là một ngành có công nghệ hiện đại.
tại công văn hóa hiếu nghị hà nội